Rạng sáng nay 21 tháng 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã cứu nạn thành công thuyền đánh cá mang số hiệu NA 95678 TS.
Cùng 11 thuyền viên đang đánh bắt cá tại vùng biển Kỳ Anh, Hà Tĩnh bị hỏng máy, trôi giạt nhiều giờ trên biển vào bờ an toàn.
Sau khi nhận được tin báo, Hải đội 2 và Ban Chỉ huy Biên phòng cửa khẩu cảng Vũng Áng Sơn Dương.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã nhanh chóng triển khai lực lượng để tiếp cận tàu gặp nạn.
Đến 9 giờ sáng cùng ngày, tàu cứu nạn đã tiếp cận được thuyền gặp nạn, tổ chức ứng cứu và cho tổ quân y tiến hành khám sơ cứu nạn nhân bị bệnh nặng.
Đồng thời triển khai lai dắt chiếc thuyền bị nạn vào bờ.
Đến 13 h 30 phút, lực lượng cứu nạn của Hải đội 2 và Ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu Cảng Vũng Áng Sơn Dương.
Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã đưa 11 thuyền viên và lai dắt phương tiện cập vào cảng Vũng Áng an toàn.
Nhận được tin báo, chúng tôi nhanh chóng triển khai lực lượng, phương tiện.
Đi ứng cứu tàu cá của ngư dân gặp nạn trên biển, mặc dù thời tiết sóng to, gió lớn, sương mù dày đặc.
Nhưng với tinh thần cứu người là trên hết, thì đơn vị chúng tôi đã nhanh chóng tiếp cận được phương tiện bị nạn của ngư dân ở trên biển.
Và tổ chức cho quân y kịp thời sơ cứu ban đầu, cũng như cung cấp lương thực, nhu yếu phẩm cho ngư dân ở trên tàu.
Sau khi đưa thuyền đánh cá bị nạn vào cảng Vũng Áng an toàn, lực lượng bộ đội biên phòng tiếp tục đưa thuyền viên bị bệnh nặng.
Chuyển đến bệnh viện thị xã Kỳ Anh để khám điều trị kịp thời.
Các thuyền viên còn lại sức khỏe đã ổn định và được bộ đội biên phòng bố trí nơi ăn nghỉ.